Sản lượng quả vải thiều tươi xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành đạt gần 28.500 tấn, tăng 8,5% so với cùng kỳ và kim ngạch đạt gần 16 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2019.
Dự kiến, quả vải xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai trong vụ năm 2020 sẽ tăng từ 10 đến 20% so với năm 2019.